đây là một trung tâm gốm lớn có lịch sử phát triển lâu đời với sự phân bổ rộng khắp tập trung các làng gốm với sự đa dạng của các loại sản phẩm
Chỉ có Phù Lãng mới làm, tức là gốm đất sét. Trên mỗi cái sản phẩm gốm ấy thì nó có một cái nét đặc trưng riêng và một cái vẻ đẹp riêng. Cái gốm Phù Lãng thì nó chuyên về đắp nổi và chủ yếu là chạm khắc nổi là chính. Còn cái bên Bát Tràng của các cái gốm như Chu Đậu thì là chủ yếu là người ta dùng men và để vẽ, chơi chơi các loại men. Nhắc đến gốm, người ta không thể không nhắc đến trung tâm gốm châu thổ sông Hồng. Đây là một trung tâm gốm lớn, có lịch sử phát triển lâu đời với sự phân bổ rộng khắp, tập trung các làng gốm với sự đa dạng của các loại sản phẩm.
Nổi tiếng nhất trong các làng gốm, đó là sự quy tụ của ba làng nghề gốm truyền thống bên dòng sông Cả hiền hòa, làng gốm Bát Tràng, Kim Lan và Giang Cao ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi xưa, nơi đây là làng nghề thủ công sôi động bậc nhất của đất Thăng Long.
Đã cho ra đời nhiều sản phẩm tinh tế, sống động, đầy ắp màu sắc quê hương.
Làng gốm Bát Tràng hiện nay còn một khu làng cổ.
Diện tích không rộng lắm, 5,3 hecta thôi.
Nhưng nó là đặc trưng, gần như đi rất nhiều nơi nhưng không nào nơi nào giống được.
Đường nhỏ như những ô bàn cờ, tường cao vút như trong chiến lũy.
Mà lại đặc biệt là được xây dựng bằng chính những viên gạch ở làng gốm Bát Tràng.
Do các cụ sản sinh trong cái quá trình làm gốm, làm gạch.
Để xây dựng cung đình, chùa chiền, miếu mạo khắp cái đất nước này.
Trong đó thì quê hương Bát Tràng cũng còn giữ được rất nhiều những nếp nhà, những bức tường.
Hoặc là những ngôi lò hay là chùa đình miếu mạo bằng gạch Bát Tràng.
Sản phẩm của ba làng nghề truyền thống này ngày càng phong phú và đa dạng.
Ngoài các mặt hàng truyền thống, họ còn sản xuất nhiều sản phẩm mới.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trong nước.
Như các loại ấm chén, bát đĩa, loa hoa kiểu mới.
Các vật liệu xây dựng, các loại sứ cách điện.
Và các sản phẩm xuất khẩu theo đơn đặt hàng của nước ngoài.
Ngày nay, sản phẩm gốm Bát Tràng, Kim Lan và Giang Cao.
đã có mặt trong các sản phẩm truyền thống của nước ngoài
Nước và được xuất sang nhiều nước châu Á, châu Âu.
Điều này không những mang lại kinh tế cho quê hương.
Mà còn chứng minh cho bạn bè Nam Châu thấy sự tài hoa và sáng tạo của người Việt Nam.
Cho dù ở bất cứ làng nghề nào.
Để làm nên những tác phẩm nghệ thuật từ gốm.
Không thể không nói đến vai trò đặc biệt quan trọng của các nghệ nhân.
Có người tinh tế về men.
Có người chuyên sâu về tạo dáng.
Có người lại tài về vẽ.
Những thành quả lao động sáng tạo của lớp nghệ nhân già.
Cùng sự nhiệt huyết và sự sáng tạo của lớp trẻ.
Đã làm nên một thế giới đa dạng.
Lấp lánh sắc màu từ nắm đất quê hương.
Cũng từ đất, từ nước.
Và từ lửa.
Từ một công thức chung.
Nhưng mỗi làng nghề, mỗi nghệ nhân.
Lại tìm cho mình những kỹ thuật riêng.
Để làm ra một sản phẩm gốm bất kỳ.
Dù đơn giản hay cầu kỳ về hình thức.
Thì đòi hỏi người thợ.

Luôn phải tuân thủ nghiêm ngặt.
Các khâu chọn, xử lý, pha chế đất.
Tạo dáng, tạo hoa văn, phủ men.
Và cuối cùng là nung sản phẩm.
Người thợ gốm quan niệm.
Hiện vật gốm không khác nào một cơ thể sống.
Một vũ trụ thu nhỏ.
Trong đó có sự kết hợp hài hòa.
Của ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ.
Từ bàn tay con người.
Đất quyện với nước.
Tôi luyện trong lửa.
Để.
Trở thành một sản phẩm nghệ thuật hoàn chỉnh.
Một sản phẩm gốm đẹp.
Làm rung động lòng người.
Luôn là sự kết hợp tinh túy.
Giữa tính sáng tạo nghệ thuật.
Và sự tuân thủ các nguyên tắc kỹ thuật.
Khác với các quá trình sản xuất cơ giới hóa.
Sản xuất gốm yêu cầu tính sáng tạo nghệ thuật rất cao.
Và chính với sự sáng tạo đó.
Những người thợ gốm.
Đã thổi hồn mình vào đất.
Để tạo ra các sản phẩm gốm độc đáo.
những bông bông đẹp
Hoa nhiều màu sắc.
Làm đẹp cho đời.
Mình phải tiếp nhận những cái mới.
Để mình đổi mới con người mình.
Nhưng mình không bị hòa tan.
Thì cái điều đấy là cái điều.
Mà tôi suy nghĩ và tôi trăn trở nhất.
Và cho đến giờ phút này.
Thì mình thấy rằng là.
Mình không bị hòa tan.
Nhưng mà mình có đổi mới.
Đổi mới là gì?
Ngày xưa tôi nghĩ quan niệm nghệ thuật ấy, nó hơi bị ích kỷ.
Gốm là gốm.
Tranh là tranh thôi.
Nhưng mà hóa ra nghệ thuật bây giờ.
Nó không phải là như thế.
Nghệ thuật bây giờ nó là một tổng hợp của rất nhiều ngôn ngữ.
Được chứa đựng ở trong đấy.
Nghệ thuật bây giờ.
Họ cần cả ánh sáng.
Nghệ thuật bây giờ nó cần cả một không gian riêng.
Thì trong cái không gian đấy.
Nó bao hàm gồm có cả rất nhiều thứ.
Cộng lại để tạo nên một cái thứ nghệ thuật.
Có thể truyền tải ngôn ngữ của điêu khắc, của hội họa.
còn rồi hô miên mà không nói được
Đã đi vào ca dao và gắn bó với.
Người Việt Nam như vậy. Từ những làng nghề truyền thống nhờ.
Bàn tay con người đã khiến những hòn đất vô tri.
Trở thành những bông hoa.
Những tác phẩm nghệ thuật đích thực. Là quốc gia.
chứ không chỉ là gốm của mỹ nghệ và đồ gia dụng

Ngay từ thập niên 70, 80 của thế kỷ 20, khi vừa xuất hiện trên thị trường gốm sứ, gốm Gia Chu Trần Tâm đã nhanh chóng khẳng định được vị trí của mình và được cả nước biết đến khi tên tuổi Đặng Trần Tâm, người tạo dựng nên thương hiệu gốm Gia Chu, được vinh danh là một trong 7 nghệ nhân gốm sứ đầu tiên của Việt Nam.
Quay trở lại quá khứ của những năm 70, 80 của thế kỷ 20 là thời điểm gốm Gia Chu Trần Tâm ra đời.
Một lần, cụ Trần Tâm đi thăm người bạn ở Hà Nội. Khi đi qua chợ Đồng Xuân, ông cụ chọn mua bộ ấm trà cổ có màu da chu làm quà tặng bạn, nhưng không thể mua được vì giá quá đắt.
Sau buổi đó trở về, ông ngày đêm mầy mò tìm hiểu cách làm gốm Gia Chu.
Dòng dã suốt một thời gian dài, lao tâm khổ tứ, cụ Tâm đã làm ra những sản phẩm gốm gia chu ưng ý.
Khi ấy, cái ao trước nhà đã được lấp đầy bởi hàng vạn mảnh gốm hỏng.
Sau thành công của cụ Tâm, gốm Gia Chu có giai đoạn phát triển rất thịnh.
Nhưng khi nhà nước xóa bỏ cơ chế bao cấp, gốm Gia Chu lại dần.
Dần mai một.
Con trai cụ là anh thợ tiện Trần Hiền thời đó cũng vì lo cho cuộc sống gia đình, bỏ dở việc học nghề của cha.
Trước khi nhắm mắt, tâm nguyện cuối cùng của nghệ nhân Trần Tâm là mong con trai tiếp tục kế thừa, phát triển nghề.
Phải tìm cách chuyển nghề về quê gốc, phát triển thành làng nghề.
Thành công của mình là thành công.
Đúng là cái đời của bố mình. Mình chỉ được thừa hưởng một phần nào đó thôi, chứ không phải được thừa hưởng từ A đến Z.
Đấy, nó là ngày xưa thì mình chỉ làm những người thợ bình thường thôi, thợ giỏi thôi, nhưng mà khi bố mất đi thì phải tự làm từ đầu đến cuối.
Sau khi xóa bỏ bao cấp đấy thì nói chung là cái cuộc sống nó cũng không bảo đảm được nữa.
Thì tôi lại phải đi tìm những ngành khác, buôn bán kinh doanh.
Sau khi bố mình mất đi rồi thì mình nghĩ là cũng chỉ sau một đêm nằm mơ thôi.
Bố mình nói là.
Cái lọ đẹp này không nung mà chơi, thế là tôi quay trở lại làm nghề luôn.
Cái đấy nó là cái nguyện vọng đầu tiên.
Thực ra khi cái nghề này mất đi thì mình cũng thấy nó tiếc.
Bởi vì nghĩ là ngày xưa bố mình nuôi được cả gia đình, nghĩ nghĩa gì mình không làm mình nuôi được mình.
Khôi phục lại cả một gia tài quý báu ấy.
Nghệ nhân Trần Hiền bắt đầu từ con số 0.
Không kinh nghiệm.
Kỹ thuật làm gốm đã theo cha về với tổ tiên.
Có những ngày, ông và người anh trai vẫn tỉ mẩn chăm chút mấy cái đồ đất cát bán chẳng mấy tiền mà lại vất vả với tâm niệm vừa làm vừa vỡ dần từng bước.
Suốt 2 năm mầy mò lại từ đầu.
Nghệ nhân Trần Hiền không nhớ nổi bao nhiêu mẻ gốm gia chu hỏng khi vừa đưa ra khỏi lò.
Thất bại đầu tiên ý.
Là khi mình nung những cái mẻ lò đầu tiên.
Thì mẻ thì sống.
Mẻ thì cháy, mẻ thì.
Nói tóm lại là.
Nó không thành công.
Cũng nhiều lúc nản lòng đấy.
Đúng lúc niềm quyết tâm đã cạn.
Thì ông lại nung thành công một mẻ gốm.
Cầm trên tay chiếc bình nước vừa mới ra lò.
Ông so sánh với chiếc bình nước.
Được làm bởi bàn tay tài hoa của cố nghệ nhân Trần Tâm.
Rồi tấm tắc.
Trời chẳng phụ công người.
Thì em mình nó làm là cũng.
Bằng ông mà có những cái phần hơn một tí.
Bởi vì cụ ngày xưa cái thời buổi cụ làm ấy nó.
Cái nghề nghiệp nó vẫn còn thô sơ quá.
Thứ hai là về kinh tế ngày xưa cũng nghèo nàn, đâm ra không phát triển được, không nghĩ.
Đến cái gì để mà phát triển.
Mà chỉ để làm như thế thôi.
Để kiếm ăn.
Thế nhưng bây giờ thì.
Cũng làm được nghề bằng cụ rồi nhưng mà cậu cũng.
Kiếm được ăn rồi nhưng trong lúc đó dư giả một tí thì cụ.
Cậu ấy có thể là.
Sáng tác hoặc là cậu.
Nghiên cứu ra.
Đấy, làm những cái gì mà nó ngắn gọn nhất.
Sản phẩm gốm Gia Chu Trần Tâm.
Có màu sắc.
Kiểu dáng đặc trưng.
Tất cả các sản phẩm đều có một màu duy nhất.
Là màu da chu nâu đỏ.
Ấm trà hai lớp.
Là sản phẩm truyền thống của gốm Gia Chu.
Nước pha trà trong ấm này.
Để cả ngày không bị nồng.
Hoa cắm trong bình.
Để nửa tháng vẫn tươi.
Lọ đựng chè.
Để cả năm không bị mốc.
Là sản phẩm được làm ra.
Đều kết tinh tinh hoa của đất.
Không hề có sự pha trộn.
hay tráng men.
Sản phẩm được làm thủ công.
Cái nào cũng là hàng độc.
Khi tạo được nên một cái hoa văn ở trên một cái sản phẩm.
Hay là đắp nổi một cái sản phẩm thì nó rất là khó.
Thế nhiều người người ta không làm được mà cứ học cái này mà không làm được người ta nản ngay.
Mình theo đuổi cái này từ bé mình là nó mới trau chuốt được.
Chứ nếu mà làm ngay.
Dạy cũng phải dạy từ bé.
Thì lên có khả năng nó làm thì mới nhanh được.
Chứ còn nhiều người có tuổi thì tay ta cứng người ta không làm được.
Với cái hai nữa là khi đốt cái sản phẩm này.
Là cái lung lò này nó cũng quan trọng lắm, bởi vì thực ra là.
Đốt vào cái lò này mà lại đốt bằng than.
Nhiệt độ từ dưới lên trên.
Mình không thể điều khiển được.
Học thì học hết, được thì được cả.
Cho nên nhiều người ta cũng chán nản bởi vì.
Làm ra được sản phẩm rồi mà đốt đi rồi mà nướng hết đi mà không.
Bán có tiền người ta phải chán.
Cái này nó khó, nó nhiều cái khó lắm.
Tiếng lành đồn xa.
Dòng sản phẩm gốm Gia Chu Trần Tâm.
Được nhiều người tìm đến mua về để sử dụng, trang trí.
Cả một công ty của Nhật Bản.
đến đặt hàng với số lượng lên tới cả nghìn sản phẩm.
Nhưng gia đình đã từ chối.
Vì nghề này không thể vội vàng, cẩu thả được.
Cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Đã về thăm xưởng gốm Gia Chu.
Độc nhất Hải Phòng này.
Tài năng và tâm huyết của nghệ nhân Trần Hiền.
Đã được ghi nhận bằng nhiều bằng khen.
Và giải thưởng có giá trị.
Huy hiệu và bằng công nhận của Liên Xô năm 1900.
Cúp vàng tại triển lãm hội thi mỹ thuật ứng dụng vùng duyên hải miền Bắc.
Giải thưởng sáng tạo kiểu dáng sản phẩm năm 2006.
Của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Bằng công nhận danh hiệu thợ giỏi.
Chứng nhận danh hiệu bàn tay vàng.
Của Ban chỉ đạo triển lãm Hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Hải Phòng năm 2007.
Cùng nhiều ghi nhận khác.
Trong mỗi sản phẩm gốm Gia Chu.
Đều chứa đựng trong đó.
Là câu chuyện dài.
Thấm đẫm chất nhân văn.
Về cuộc đời.
Của các lớp nghệ nhân tâm huyết.
Đã giúp cho thương hiệu gốm Gia Chu Trần Tâm.
Gần một nửa thế kỷ qua.
Dù đã phải trải qua nhiều thăng trầm.
Vẫn giữ được nguyên vẹn vị thế của mình.
Trong lòng người yêu gốm.
Câu chuyện của cha con nghệ nhân Trần Tâm, Trần Hiền và thương hiệu gốm Gia Chu.
Chỉ là một trong rất nhiều chuyện đời, chuyện nghề.
Của những nghệ nhân gốm Việt.
Và dù khó khăn thế nào.
Bằng tình yêu với đất, với nước.
Cùng sức sáng tạo.
và lòng kiên trì.
Họ cũng đều làm cho đất phải nở hoa.
Đến đây tạp chí Sắc màu dân tộc tuần này.
Cũng xin phép được dừng lại.
Mọi kỳ đóng góp của quý vị xin gọi về số điện thoại 04.
Hoặc gửi về hòm thư điện tử.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.